Pháp đã cấm bán, tàng trữ, vận chuyển pháo hoa trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh vào ngày 14 tháng 7 tới.
Động thái được đưa ra sau các cuộc biểu tình bạo loạn kéo dài một tuần vừa mới chấm dứt tại Pháp.
Sắc lệnh của chính phủ Pháp nêu rõ để ngăn chặn nguy cơ gây rối nghiêm trọng trong dịp Quốc khánh.
Việc bán, sở hữu, vận chuyển và sử dụng các loại pháo hoa cũng như các vật phẩm chứa chất nổ.
Hoặc hỗn hợp chất nổ như trong pháo hoa, bị cấm trên cả nước cho đến hết ngày 15 tháng 7.
Tuy nhiên, lệnh cấm không áp dụng đối với các chuyên gia và chính quyền thành phố.
Được cấp phép tổ chức lễ hội pháo hoa truyền thống nhân dịp Quốc khánh.
Thủ tướng Pháp Elisabeth Borne bày tỏ lo ngại về khả năng bạo loạn bùng phát trở lại tại nước này.
Bà cho biết chính phủ Pháp sẽ triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo trật tự trị an.